Tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đồng chí lãnh đạo trưởng thành từ lực lượng Công an Nhân dân.
Hiện đảm nhiệm những cương vị trọng trách của Đảng, Nhà nước và các ban bộ ngành trung ương địa phương.
Tại tỉnh Cao Bằng, lực lượng chức năng vừa thu giữ 30 kg nghi là ma túy đá.
Ghi nhận của nhóm phóng viên về buổi họp báo Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội diễn ra vào chiều nay.
Liên quan đến việc xây tòa nhà.

Hôm nay là ngày thứ hai diễn ra Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 và hôm nay cũng đã kết thúc phần thi phát thanh viên và người dẫn chương trình.
Sự chuẩn bị chu đáo của các đoàn cũng như của các thí sinh đã tạo nên những cảm xúc khác nhau.
Nhất là qua các tác phẩm dự thi, tất cả để để lại ấn tượng tại Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần này.
Những thí sinh xuất hiện trên sân khấu.
Họ là những cán bộ chiến sĩ, những phóng viên, người dẫn chương trình ở công an các đơn vị địa phương.
Có thí sinh năm đầu tiên tham gia phần thi này.
Và có cả những thí sinh cũng đã rất kinh nghiệm trong các kỳ liên hoan trước.
Đây cũng là lần đầu tiên được tham dự liên hoan phim truyền hình Công an Nhân dân.
Thì hồi đầu tiên thì cảm thấy rất là lo lắng, thực sự rất là lo lắng bởi vì mình còn thiếu kinh nghiệm và gặp gỡ với nhiều anh chị thì cảm thấy mọi người rất là giỏi.
Thế nhưng sau đó thì khi mà hoàn thành xong phần thi của mình thì mới cảm nhận được đây đúng là một sân chơi rất là ý nghĩa, bổ ích.
Và cũng là cơ hội để những người trẻ. Các anh luôn sẵn sàng
Như tôi được có cơ hội học tập nhiều hơn, phục vụ cho công tác của mình sau này, góp phần giữ gìn bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Mong muốn của bản thân sau cái liên hoan phim này cũng được mong muốn được học hỏi những kinh nghiệm mới của các anh em đồng nghiệp ở các tỉnh.
Và cũng mong muốn qua cái hội thi này thì An Ninh TV sẽ tổ chức cũng như là sẽ tiếp tục phát triển, tạo cái sân chơi cho phát thanh viên cũng như là các phóng viên.
Không được dựng xây từ những giọt mồ hôi vắt kiệt.
Với nội dung thi phát thanh viên và người dẫn chương trình, các thí sinh phải trải qua 3 phần thi.
Thi clip ghi hình sẵn, thi dẫn đọc tại trường quay và phần thi tình huống.
Thí sinh thi trong 2 ngày.
Theo đánh giá của ban giám khảo, chất lượng năm nay khá đồng đều, đặc biệt là công tác chuẩn bị của các đoàn.
Tôi rất vui là cái sự chuẩn bị rất nghiêm túc của các đoàn trên cả nước.
Về đây tham dự.
Như các bạn biết thì là hiện nay có 60 thí sinh của công an các tỉnh thành trên cả nước về đây tham dự.
Và trình độ của các bạn có thể nói là được nâng lên một cách rất là đáng kể.
Nhờ các bạn được trau dồi rồi tham gia trực tiếp các chương trình truyền hình.
Nguyên cái sáng kiến thi những người dẫn chương trình đã là một cái mà rất là độc đáo so với rất nhiều liên hoan phim khác.
Tôi thấy ngày càng có cái chất lượng của các cái vấn đề.
Thi nó cao hơn. Những cái tình huống cũng vẫn là phần thi tình huống tại chỗ nhưng mà đề khó hơn, những tình huống nó sát với thời kỳ hiện nay hơn.
Thì tôi nghĩ rằng là đấy là một cái mới, đấy là một cái rất là cần thiết cho mỗi cuộc thi.
Ở phần thi clip cũng như phần thi xử lý tình huống đã gây ấn tượng cho ban giám khảo cũng như những người theo dõi.
Bởi các thí sinh không chỉ phô diễn khả năng lưu loát của mình trên sân khấu.
Mà còn đem đến cho liên hoan những câu chuyện thú vị, những hơi thở cuộc sống về công việc, sự hy sinh thầm lặng của cán bộ, chiến sĩ công an.
Người dẫn chương trình là cái bộ mặt, là cái người mà muốn truyền tải đến cái sản phẩm truyền hình đến với khán giả.
chính vì vậy nên là cái người dẫn chương trình truyền hình rất là quan trọng

Làm tốt cái vai trò người dẫn chương trình thì tôi nghĩ là bản thân các cái bạn phát thanh viên, biên tập viên.
Và người dẫn chương trình truyền hình phải đọc nhiều, phải viết nhiều, phải đi nhiều để làm sao họ có một cái vốn thực tế rất là tốt.
Và từ đó thể hiện được trong các tác phẩm của mình.
Những cảm xúc khác nhau. Cảm xúc trước giờ lên sân khấu. Cảm xúc khi thể hiện khả năng đọc, dẫn chương trình của các thí sinh.
Tất cả đã để lại ấn tượng cho ban giám.

Cả những ai theo dõi phần thi phát thanh viên và người dẫn chương trình tại Liên hoan.

trước khi lại là làm tốt những công tác tuyên truyền dọn bệnh người dân

Xin được tiếp tục với các tin tức khác.
lùng bộ đội biên phòng tỉnh cao bằng chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng
Phát hiện và thu giữ khoảng gần 30 kg nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Cụ thể, qua tuần tra kiểm soát tại khu vực giữa mốc 940 đến mốc 941 thuộc xóm Lũng Om.
Xã Đại Sơn, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác của đồn đã phát hiện một đối tượng.
Có dấu hiệu nghi vấn. Khi phát hiện có lực lượng chức năng truy đuổi, đối tượng đã vứt lại toàn.
Bộ tang vật để tẩu thoát. Tại hiện trường, các lực lượng đã thu được một xe máy, hai bao tải bên.
Trong có 30 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng đá, nặng khoảng gần 30 kg. Hiện đồn biên.
Phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đang tạm giữ tang vật phục vụ công tác điều tra, đồng thời lực lượng.
Chức năng lấy mẫu của chất nghi là ma túy tổng hợp chuyển đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đề nghị giám định phục vụ công tác điều tra xử lý.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên, hiện công an tỉnh.
Hưng Yên đang tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết bất thường của anh Bùi Văn Thắng.
Tại thôn Phán Thùy, xã Sông Mai, huyện Kim Động.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ sáng nay ngày 6 tháng 10, tại gia đình ông Bùi Văn Đốc.
Bà Đào Thị Tạo ở thôn Phán Thủy, xã Sông Mai, người dân bàng hoàng phát hiện anh Bùi Văn Thắng.
Sinh năm 1997 bị thương nặng với nhiều vết thương ở vùng đầu mặt và mất nhiều máu khi đang nằm.
Trên giường ngủ của gia đình. Ngay sau đó, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng đã tử vong.
Thời điểm xảy ra sự việc, ông Đốc, bà Tạo là bố mẹ của nạn nhân đều đi vắng, không có mặt tại nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Hưng Yên đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết của anh Bùi Văn Thắng.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt giữ đối tượng Trần Đức Hùng, 19 tuổi, trú phường 7 thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo lời khai ban đầu của Hùng, từ mâu thuẫn do va chạm giao thông, hai bên đã xảy ra xô xát.
An đã lấy trong cốp xe một sợi dây xích tấn công Hùng. Hùng rút dao bấm ở trong túi quần ra đâm vào bụng An.
An được đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng ngày 4 tháng 10 thì tử vong.
Sau gần 3 ngày lẩn trốn, được sự động viên kêu gọi của cơ quan công an.
Trần Đức Hùng đã ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Vào ngày hôm nay, đoàn thanh niên.
Ba đơn vị gồm Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức ký quy chế phối hợp nhằm nâng cao hiệu quả công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Tạo sự thống nhất đoàn kết trong lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thời gian qua, đoàn thanh niên ba đơn vị đã tích cực chủ động sáng tạo trong việc tổ chức các phong trào hoạt động.
Gắn với công tác chuyên môn, tham gia có hiệu quả các hoạt động của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Và Thành đoàn Hà Nội phát động, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Cơ sở đoàn ba đơn vị thống nhất thời gian tới sẽ tập trung phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Trong công tác giáo dục chính trị, tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật.
Nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hoạt động tình nguyện, tình nghĩa.
Xung kích vì cộng đồng và các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Từ đó đi đến mục tiêu chung tăng cường giáo dục bản lĩnh chính trị, tư tưởng, yêu ngành, mến nghề.
Giáo dục truyền thống của lực lượng công an nhân dân, truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cho đoàn viên thanh niên, giúp đoàn viên có lối sống lành mạnh, có trách nhiệm với bản thân và tập thể.
Không ngừng nâng cao tính sáng tạo, tinh thần sung kích của tuổi trẻ công an nhân dân.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao.
Chủ đầu tư dự án 8B Lê Trực, quận Ba Đình, Hà Nội đã chính thức có công văn gửi lên Thủ tướng Chính phủ.
Xin lỗi về những sai phạm của mình.
Nhà ở xã hội có sai phạm, có được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là những vấn đề nổi bật.
Được ghi nhận trong buổi họp báo Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội diễn ra vào chiều nay.
Xung quanh những sai phạm dự án số 8B Lê Trực do công ty cổ phần May Lê Trực làm chủ đầu tư.
Tại buổi giao ban báo chí, ông Nguyễn Văn Phong, Phó trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cho biết.
Hà Nội đã thành lập tổ công tác liên ngành phối hợp với các đơn vị chuyên môn của Bộ Xây dựng, thanh kiểm tra.
Và đã có báo cáo số 169 trình Thủ tướng Chính phủ vào ngày 30 tháng 9.
Thanh tra thành phố sẽ tiến hành xử lý kiên quyết, triệt để các sai phạm của chủ đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Về phía chủ đầu tư, công ty cổ phần May Lê Trực đã chính thức có văn bản xin lỗi Thủ tướng Chính phủ.
Văn bản này cũng bao gồm nhiều nội dung khác.
Trong buổi họp báo, phóng viên cũng đưa ra câu hỏi về công tác cấp sổ đỏ cho các căn hộ trong dự án 8B Lê Trực.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội khẳng định chưa cấp bất kỳ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nào cho người dân ở dự án này.
Đối với cái 8B Lê Trực có hai ý kiến quan tâm. Nội dung này thì báo cáo với các đồng chí rằng là hiện nay chúng tôi chưa cấp cái giấy chứng nhận nào ở cái chỗ này cả. Đấy. Thế và hiện nay và.
Và hiện nay thì cũng đang có các cơ quan đang kiểm tra, đang chờ ý kiến báo cáo Chính phủ, cho nên là chúng tôi cũng chưa có động gì đến cái chỗ này.
Vấn đề cấp sổ đỏ cho người dân tại các khu nhà ở xã hội có sai phạm.
Là tâm điểm thứ hai của buổi họp báo. Dự án nhà ở xã hội Đại Thanh được điểm mặt với các vi phạm về thuế sử dụng đất.
Về xây dựng quá số tầng với hơn 600 căn sai quy định, liệu người dân mua nhà ở dự án này có được cấp sổ đỏ?
Câu hỏi phóng viên đặt ra đã có giải đáp từ phía đại diện Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội.
Ông Nghĩa cho biết vẫn tiến hành cấp sổ đỏ bình thường với nhiều lý do được đưa ra.
Có những cái giải pháp thì nó rất khả thi, báo cáo thực với các đồng chí như thế.
Nhưng có những cái giải pháp nó không khả thi.
Không thực hiện được thì cái trách nhiệm của cơ quan nhà nước là phải giải quyết.
Giải quyết bằng được.
Bây giờ tôi xin thưa với các đồng chí, bây giờ riêng cái dự án Đại Thanh báo các đồng chí, thưa với các đồng chí là gần hơn 4.000.
Vâng, hơn 4.000 hộ.
Thế hơn 4.000 hộ này bây giờ là cái ông Điện Biên ông ấy ký bán nhà đối với 4.000 hộ này chứ có phải ông Hải Phát đâu ạ.
Thế bây giờ nếu không công nhận cái đất cho ông Điện Biên này, bắt ông Hải Phát hoặc bắt ông Đại Thanh trước đây.
Ông ấy ra ông ấy công nhận cái quyền sử dụng đất của các ông.
Thì bây giờ hủy toàn bộ cái 4.000 cái hợp đồng mua bán nhà đối với các hộ này.
Đúng là phải như thế.
Hủy triệt để thì liệu có hủy được không?
Và cái hệ lụy đi theo của nó về mặt xã hội lại không ai khác lại chính nhà nước phải giải quyết.
Tại buổi họp báo, nhiều phóng viên cũng cho rằng.
Tại Hà Nội, không riêng gì Đại Thanh, đang còn nhiều dự án nhà ở khác có sai phạm và vẫn được cấp sổ đỏ.
Liệu những nỗ lực cấp sổ đỏ vì lợi ích của người dân lại gây ra tiền lệ xấu để các chủ đầu tư thiếu trách nhiệm và tiếp tục vi phạm?
Gần đây, giá trâu trên địa bàn Hà Nội đang có xu hướng tăng.
Vào các ngày rằm, mồng 1, giá cau tươi tăng gấp đôi.
Các đầu mối bán lẻ cho rằng giá cau tươi cao vì khan hiếm, vì phần lớn cau được bán từ khi còn non.
Sau một thời gian lùng mua cau non tại miền Trung.
Các thương lái đã tìm đến các huyện ngoại thành của Hà Nội để tìm mua loại nông sản này.
Trước mức giá cau non tại các vườn đang được bán ra với giá từ 15.
Đến 20.000 đồng một ký.
Nhiều người dân đã không ngần ngại bán cho các thương lái đang tìm mua tại các khu vực ngoại thành Hà Nội.
Theo một số người dân cho biết, một số người tìm mua cau non để bán cho thương lái Trung Quốc.
Tuy nhiên, chưa một ai được tiếp xúc với thương lái người Trung Quốc này.
Câu mua về sẽ được sấy khô xuất bán sang Trung Quốc để làm kẹo.
Đầu mùa, giá cau non lên tới 20.000 đồng một ký.
Nhưng sau đó nhiều người bán nên giá cau non đã hạ xuống chỉ còn khoảng từ 13 đến 15 ngàn đồng một ký.
Dư luận lo ngại kịch bản của một số thương lái Trung Quốc thu gom mua nông sản non của nước ta với số lượng lớn.
Sau đó đột ngột hạ giá hoặc ngừng mua khiến nhiều nông dân điêu đứng vì trót ôm khối lượng hàng lớn không tiêu thụ được. Thưa quý vị và các.
đầu mùa giá cầu non lên tới hai mươi đồng một ký
Tiêu chuẩn mới cho thương mại toàn cầu. TPP sẽ tác động như thế nào đến Việt Nam và chúng ta cần làm gì trong khoảng thời gian cho hiệp định này chính thức được phê chuẩn và có hiệu lực?
Sau khi kết thúc đàm phán, các nước sẽ tiến hành các thủ tục rà soát pháp lý để chuẩn bị cho việc ký kết chính thức và bắt đầu trình các cơ quan có thẩm quyền phê chuẩn hiệp định.
Quá trình này thông thường kéo dài 18 tháng.
Thời gian chờ TPP được phê chuẩn và chính thức có hiệu lực cũng là mốc thời gian mà chúng ta cần phải chạy đua để chuẩn bị đủ nguồn lực cho mục tiêu tận dụng tối đa các lợi ích từ TPP và giảm thiểu những tác động tiêu cực từ Hiệp định Thương mại Tự do này.
Không chỉ có dệt may, ngành thủy sản, giày dép và nhiều nhóm ngành xuất khẩu khác cũng đang mong chờ ngày TPP chính thức có hiệu lực.
Khi đó, thuế nhập khẩu tại những thị trường hàng đầu như Hoa Kỳ, Canada, Nhật Bản về 0%.
Sẽ giúp tạo ra cú hích lớn đối với hoạt động xuất khẩu của nước ta.
Xuất khẩu được ước tính sẽ tăng thêm 68 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Thị trường rộng lớn cũng giúp nền kinh tế nước ta tự chủ hơn khi giảm thiểu được tình trạng lệ thuộc vào thị trường Trung Quốc như hiện tại.
Xuất khẩu của Việt Nam ấy thì chúng tôi kỳ vọng là sẽ tăng trưởng rất là nhanh.
Điều này chúng ta có thể nhìn thấy từ cái lịch sử hội nhập kinh tế của Việt Nam.
Khi chúng ta bình thường hóa.
Bắt đầu bình thường hóa quan hệ với Mỹ thì cái tăng trưởng về xuất khẩu chúng ta sang Mỹ và nước phương Tây đã tăng lên rất là nhanh.
Sau khi chúng ta gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới thì xuất khẩu và nhập khẩu của chúng ta cũng tăng tốc độ rất là cao. Đấy.
Quy mô so với tương đương với tính tương đối so với GDP cũng tăng.
Đối với cái trường hợp của TPP như này thì cái điều tương tự chúng tôi kỳ vọng là cũng sẽ xảy ra.
Chúng ta có những lợi thế về xuất khẩu những hàng chủ lực sang những thị trường lớn của các nước thành viên.
Ví dụ như là Mỹ, ví dụ như là Canada hay là Nhật và nhiều nước khác.
Thì như vậy chúng ta sẽ có được cái lợi thế từ cái việc giảm thuế.
Hầu hết các bước giảm ngay đều giảm vào những mặt hàng mà chúng ta đang xuất khẩu chủ lực.
Thời điểm quá trình đàm phán TPP hoàn tất cũng là thời điểm mở ra hàng loạt cơ hội mới cho nền kinh tế nước ta.
Đó là cơ hội đón dòng vốn ngoại lớn vào hàng loạt lĩnh vực, cơ hội tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tổng thể về kinh tế, theo tính toán của các chuyên gia kinh tế độc lập.
TPP sẽ giúp GDP của Việt Nam tăng thêm 23,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 và 33,5 tỷ đô la Mỹ vào năm.
2025. Về mặt thương mại mà chúng ta xâm nhập vào những cái thị trường mà rất là lớn.
Mà trước đây chúng ta vẫn còn bị thuế tương đối là một cái mức tương đối là cao.
Cụ thể là thị trường Mỹ và thị trường Nhật Bản.
Ngoài ra thì chúng ta các nước khác ở trong khối chúng ta cũng có cái tính chất xâm nhập thương mại tốt hơn.
Những lợi ích khi tham gia TPP đã thấy rõ.
Nhưng chắc chắn, thách thức với kinh tế nước ta ở sân chơi đẳng cấp cao này là không hề nhỏ.
Lấy ví dụ ở ngành chăn nuôi, việc quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ, khó đạt được tiêu chuẩn khắt khe.
Trong khi nhiều nước trên thế giới có quy mô chăn nuôi công nghiệp quy mô lớn.
Sẽ khiến ngành chăn nuôi trong nước phải đối mặt với sức ép cạnh tranh rất lớn.
Khi thuế xuất nhập khẩu.

Không cạnh tranh được, nghĩa là phải đối mặt với việc các sản phẩm chăn nuôi ngoại tràn ngập thị trường.
Những cái dòng nông sản với cái người ta sản xuất quy mô lớn, công nghệ cao, giá rẻ.
Nó sẽ tràn vào thì ảnh hưởng như thế nào với người nông dân.
Thì đấy là một cái thách thức mà chúng ta cũng cần phải có cái giải pháp để vượt qua được cái chuyện đấy.
Rõ ràng, tận dụng lợi thế, giảm thiểu rủi ro khi TPP chính thức có hiệu lực.
Là một yêu cầu bắt buộc đối với nền kinh tế nước ta.
Nói đúng hơn, khi
TPP chính thức được ký, chúng ta không còn đường lùi.
Đàm phán TPP cho phép chúng ta và buộc chúng ta phải thay đổi trong nội tại.
Mà chúng ta phải chơi theo luật chơi chung.
Chúng ta phải tuân thủ những cái quy định mà chúng ta đã cam kết.
Và một trong những điều vô cùng quan trọng đó là những cam kết đấy là không đảo ngược được.
Để thực thi cam kết trong TPP, Việt Nam cũng sẽ phải điều chỉnh.
Sửa đổi một số quy định pháp luật về thương mại, đầu tư, đấu thầu.
Sở hữu trí tuệ, lao động, môi trường.
Tuy nhiên, như kinh nghiệm gia nhập WTO đã chỉ ra.
Với sự chuẩn bị nghiêm túc và nỗ lực cao độ, chúng ta hoàn toàn có thể hoàn thành những mục tiêu này.
Khi TPP có hiệu lực thì những chiếc áo như thế này sẽ có thêm nhiều cơ hội.
Để tham gia vào các thị trường rộng lớn.
Theo dự báo của World Bank, sản lượng ngành dệt may nước ta sẽ tăng 21.
Và tốc độ tăng trưởng xuất khẩu vào thị trường Mỹ có thể đạt kỷ lục 90% vào năm 2020.
Kéo theo đó là kỳ vọng đời sống của hơn 1 triệu lao động trong ngành này sẽ được nâng cao. Tin nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện. Vào tối nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công